Thưa quý vị, liên quan đến vụ hỗn chiến một người đâm hai người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp Võ Nguyễn Tuấn Khang, 17 tuổi.
Và Đặng Huỳnh Thanh Nghĩa, 19 tuổi, cùng chú tại thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 8, nhóm của Khang và Nghĩa mâu thuẫn với nhóm của Bùi Văn Nam, 19 tuổi.
Nguyễn Quốc Hùng 22 tuổi và Phan Ngọc Duy 17 tuổi, cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Khi gặp nhau tại khu dân cư thuộc khu phố Vườn Dừa, phường Phước Tân, hai bên lao vào ẩu đả.
Khang đã dùng dao tấn công đâm nhiều nhát vào người Nam và Duy.
Hậu quả, Duy tử vong trên đường đi cấp cứu, Nam bị thương nặng.
Công an đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng, Nghĩa và Khang bị bắt sau đó.
Còn về vụ nam thanh niên nghi gây ra vụ cướp tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân.
Phan Chu Trinh, thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã xác định được danh tính của đối tượng.
Theo đó, nam thanh niên này là Trần Bá Sơn, 23 tuổi, trú tại thôn Tân Phú, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.
Qua lấy lời khai ban đầu, Trần Bá Sơn khai có ý định vào cướp tiệm vàng nhưng bị chống trả nên bỏ chạy.
Ngoài ra, lúc gây ra vụ việc này, Trần Bá Sơn có biểu hiện ngáo đá.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 8, một người đàn ông bịt mặt mặc áo thun, quần jean.
Chạy xe máy và không đội mũ bảo hiểm đến tiệm vàng Kim Việt.
Tại đây, đối tượng lớn tiếng uy hiếp những người trong tiệm vàng rồi dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Chứng kiến sự hung hãn của đối tượng, ba người trong tiệm vàng dùng ghế và các vật dụng chống trả quyết liệt.
Nhiều khách hốt hoảng tháo chạy ra ngoài.
Sau khi đập phá thì người đàn ông vứt lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe bỏ chạy.
Hiện đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Đến Quảng Nam lập nghiệp, thế nhưng mà một nam thanh niên quê ở tỉnh Nghệ An vẫn chưa bằng lòng với mức thu nhập của mình có được.
Nên đã nảy sinh ý định ra thành phố Đà Nẵng trộm cắp để có tiền ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Hành vi trên của đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng tiến hành bắt tạm giam để xử lý.
Cụ thể, từ giữa tháng 8 năm 2022 đến nay, Công an quận Hải Châu liên tục nhận được đơn trình báo.
Từ các hộ dân kinh doanh nhà hàng, quán ăn về việc thường xuyên bị trộm đột nhập.
Lấy đi nhiều tài sản có giá trị như tiền, máy tính xách tay, điện thoại di động.
Khẩn trương vào cuộc, công an quận Hải Châu đã tập trung truy xét, nhận định Hồ Trọng Trang, 26 tuổi.
Trú tại huyện Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm gây ra các vụ đột nhập trộm cắp trên địa bàn.
Nên tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, Trang thừa nhận bản thân thường lân la đến các quán hàng trên địa bàn quận Hải Châu vào lúc nửa đêm về sáng.
Lợi dụng các địa điểm này vắng người qua lại, sơ hở trong việc trông coi nên thực hiện đột nhập trộm cắp tài sản.
Đến thời điểm bị phát hiện, Trang đã thực hiện trót lọt 10 vụ trộm cắp trên địa bàn quận Hải Châu và cả thành phố Đà Nẵng.
Hiện công an quận Hải Châu đã truy thu được hai laptop, một điện thoại di động và mở rộng làm rõ các trường hợp khác.
Công an huyện Diễn Châu của tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi số lô, số đề lên tới nửa tỷ đồng.
Bắt giữ nhóm đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Sau một thời gian điều tra, vào ngày 16 tháng 8, ban chuyên án đã bắt giữ 8 đối tượng.
Trong đó thì có đối tượng cầm đầu là Tạ Văn Hùng, sinh năm 1996, trú tại huyện Diễn Châu.
Tăng vật cơ quan chức năng thu giữ được là một sổ ghi số lô số đề, 12 cáp ghi số đề và 11 điện thoại di động.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Tạ Quang Hùng đã tổ chức đường dây cho các con bạc tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô, số đề, hoạt động có tổ chức để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng liên lạc qua ứng dụng mạng xã hội.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là 500 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Tạ Văn Hùng về tội tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề, 7 đối tượng còn lại về tội đánh bạc.
Liên quan đến vụ xe khách lạng lách trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các bị can bị khởi tố gồm Phạm Văn Thái, 40 tuổi, chủ của nhà xe Thái Đạt chạy tuyến Bắc Kạn.
Nam Định. Lâm Văn Thảo, 35 tuổi, lái xe của nhà xe Thái Đạt, trực tiếp điều khiển xe khách biển kiểm soát 18B.
Và Nguyễn Văn Duy, 39 tuổi, lái xe ô tô biển kiểm soát 17B 02216 chạy tuyến Định Hóa Tiền Hải Thái Bình.
Trước đó, dư luận phản ánh hai xe khách di chuyển trên tuyến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Có hành vi lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai xe khách đã nhiều lần tìm cách vượt lên nhau gây nguy hiểm cho các xe ô tô đi cùng chiều di chuyển trên đường.
Qua xác minh, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 đã tiến hành lập hồ sơ ban đầu.
Và bàn giao toàn bộ tài liệu liên quan cũng như người phương tiện cho công an thành phố Thái Nguyên.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố số điện thoại để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân.
Về hoạt động vận tải và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2022 từ ngày mùng 1 tháng 9 đến hết ngày mùng 4 tháng 9 năm 2022.
Theo đó, để phản ánh các vi phạm trong lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ, trở quá số người quy định.
Tăng giá vé quá quy định, nhồi nhét và chèn ép hành khách, chạy sai luồng tuyến, dừng đón trả khách sai quy định.
Ùn tắc giao thông và các vi phạm khác, uống rượu bia khi lái xe, sử dụng điện thoại, sử dụng ma túy.
Không đội mũ bảo hiểm, vi phạm tốc độ, vận chuyển hàng cấm, nguy cơ cháy nổ, tai nạn giao thông.
Liên hệ số di động 0995 67 67 67 hoặc số cố định 069 234 2608, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phản ánh các thông tin về tình trạng quá tải tại nhà ga, bến xe, công tác bán vé, hành vi tăng giá vé quá quy định.
Chạy sai luồng tuyến, liên hệ số điện thoại 087 666 9855, Vụ Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các bất cập về tổ chức giao thông, về đường xá, đèn tín hiệu, chở quá tải trọng.
Ùn tắc giao thông trên cao tốc và các quốc lộ liên hệ số điện thoại 0916 608 085, Vụ An toàn Giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về đường sắt, liên hệ số điện thoại 086 536 7565 Cục Đường sắt Việt Nam.
để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng không liên hệ số điện thoại chín trăm mười sáu năm trăm sáu mươi hai
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về đường thủy, liên hệ số điện thoại 0942 107 474 Cục Đường thủy Nội địa.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng hải, liên hệ số điện thoại 0914 689 576, Cục Hàng hải Việt Nam.
phản ánh chung về tình hình trật tự an toàn giao thông tai nạn giao thông liên hệ số điện thoại tám mươi một chín trăm mười một năm nghìn chín trăm mười một văn phòng ủy ban an toàn giao thông quốc gia

Cũng lưu ý, người tham gia giao thông trước khi phản ánh tới đường dây nóng cần có đầy đủ thông tin về thời gian này, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện hoặc số hiệu các chuyến bay, chuyến tàu, hành vi vi phạm hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để đảm bảo chính xác, thuận tiện, an toàn.
Chuyển sang một thông tin khác.
Cuộc thi này thì cuộc thi màn ảnh xanh thì đã nhận được sự quan tâm của những người yêu điện ảnh, đặc biệt là giới trẻ.
Ba bộ phim lọt vào vòng chung khảo thuộc nhiều thể loại phim truyện, phim tài liệu và phim hoạt hình.
Với thông điệp chính là bảo vệ môi trường hướng tới sự phát triển bền vững.
9 trong 13 bộ phim đã được nhận tài trợ kinh phí để hoàn thiện tác phẩm.
Lượng phá án, thời điểm gây án bất kể giờ giấc. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận.
Hành vi phạm tội của mình. Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 15 vụ trộm cắp xe máy.
Các loại giá trị hơn 200 triệu đồng tại các huyện Nhân Trạch, Long Thành và quận 7.
Thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó có ngày Tùng và Toàn thực hiện 5 vụ đua nóng ở các địa bàn trên.
Tất cả tài sản trộm được, các đối tượng thay đổi kết cấu để sử dụng hoặc đem bán lấy tiền chia nhau.
Để đối phó với tình trạng trộm cắp tài sản dưới dạng là đua nóng các cái xe mô tô thì lực lượng cảnh sát hình sự khuyến cáo.
Người dân khi tham gia giao thông và khi để tài sản ở nhà thì nên chủ động quản lý, luôn luôn để phương tiện.
Gửi ở nơi có nơi trông giữ xe là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, khi ghé hàng quán, chợ búa, nơi công cộng.
Trên tuyến giao thông thì phải để xe ở trong tầm mắt và ở khoảng cách gần.
Khóa cổ xe đầy đủ và nhớ rút chìa khóa xe, đồng thời lắp thêm các thiết bị phòng chống trộm cảnh báo và các thiết bị.
Giám sát trên xe mô tô để phục vụ cho việc phòng ngừa tội phạm và truy vết tội phạm của lực lượng công an.
Ngoài ra, đối với lại phương tiện khi để ở nhà dân hoặc là ở trong công ty thì tốt nhất là khi để xe thì chúng ta.
Phải khóa cổ xe, cất chìa khóa ở.
Nơi an toàn. Ngoài ra, khóa cổng, khóa cửa, phải bố trí người trông giữ, không để chìa khóa ở xe hoặc không mở cửa xe, tạo điều kiện sơ hở để các đối tượng lợi dụng trộm cắp.
Việc triệt phá thành công nhóm chuyên trộm cắp tài sản này đã góp phần rất lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo kế hoạch xây dựng công trình tuyến metro số 1 của thành phố Hồ Chí Minh, vào ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhà thầu sẽ bàn giao mặt bằng tuyến đường Lê Lợi quận 1 cho thành phố.
Đến sáng nay, các công nhân đang hoàn tất các hạng mục cuối để sẵn sàng cho buổi bàn giao.
Tính đến thời điểm hiện tại, tuyến Lê Lợi đã cơ bản hoàn thành và các hạng mục được thực hiện theo phương thức cuốn chiếu.
Cụ thể, đoạn từ ngã tư Pasteur đến Nam Kỳ Khởi Nghĩa đã sẵn sàng bàn giao ngay.
Việc phân chia phần đường, làn đường cũng như khu vực trồng hoa tạo mảng xanh đã được hoàn tất.
Đoạn từ ngã tư Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến giao lộ Phan Bội Châu trước chợ Bến Thành, sau khi tháo gỡ hàng rào công trình ngày 22 tháng 8, hiện các công nhân đang thực hiện điều chỉnh một số chi tiết phụ.
Và theo kế hoạch, đến trước ngày 2 tháng 9, đoạn đường này sẽ phải hoàn tất cây vạch phân làng và cắt mảng xanh mỹ quan.
Sau đó sẽ di dời toàn bộ barrier trả lại mặt bằng.
Theo Ban quản lý đường sắt đô thị, các công trình liên quan tại khu vực nhà ga trung tâm đã đạt 91,7% khối lượng công trình.
Trong đó cp 1A đoạn ngầm từ ga Bến Thành đến ga Nhà hát thành phố đạt.
96,7, cb 1 b từ ga nhà hát thành phố đến ga Ba Son đạt 99,64%.
Cb 2 đoạn trên cao và deport đạt 95,8.
Cp ba đầu máy và trang thiết bị đạt 81.
Với các tiến độ như trên thì không chỉ tuyến Lê Lợi sẽ bàn giao mặt bằng đúng kế hoạch dịp 2 tháng 9.
Mà một số kế hoạch khác như vận hành chạy thử cuối năm cũng sẽ đảm bảo đúng kế hoạch đề ra.
Hàng năm cứ đến mùa mưa bão, tai nạn giao thông đường thủy lại dễ xảy ra bởi các nguyên nhân chính thường là do ý thức của chủ phương tiện và hành khách.
Chưa tuân thủ đúng các quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa, đặc biệt là việc vận chuyển hàng hóa quá tải, không đảm bảo vạch dấu mớn nước an toàn.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy và hạn chế thấp nhất không để xảy ra tai nạn giao thông trên các tuyến sông khi đang vào mùa mưa bão.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ tiếp tục thực hiện nghiêm cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Tăng cường tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa, tuần tra xử lý các hành vi vi phạm.
lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố cần thơ tiếp tục thực hiện nghiêm cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an thành phố Cần Thơ chỉ trong một ngày qua kiểm tra 19 phương tiện thì đã phát hiện xử phạt hành chính 9 trường hợp vi phạm với số tiền hơn 30 triệu đồng.
Với các lỗi chủ yếu là chở hàng vượt quá mạch dấu mớn nước an toàn và người điều khiển phương tiện không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn.